Tại thành phố Đồng Hới, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã làm việc với đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Cuba.
Tại Việt Nam Liani Torres Rivera, đồng thời ra mắt tổ chuyên gia gồm 3 bác sĩ.
Đến làm việc lâu dài tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã giới thiệu về tiềm năng.
Thế mạnh của tỉnh Quảng Bình trong phát triển kinh tế, đồng thời nhắc lại những kỷ niệm tốt đẹp.
Mà cố chủ tịch Cuba Fidel Castro dành cho nhân dân Quảng Bình.
Trong đó có việc xây tặng Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới năm.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đề nghị chính phủ Cuba hỗ trợ tỉnh Quảng Bình trong lĩnh vực y tế.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba tại Việt Nam Liani Torres Rivera đã thông báo.
Vừa qua, Bộ Y tế Cuba quyết định cử ba chuyên gia có kinh nghiệm sang làm việc.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới và tiếp tục hỗ trợ chuyển giao.
Các tiến bộ kỹ thuật phục vụ khám điều trị bệnh cho bệnh viện.
Nhân dịp này, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba tại Việt Nam đã đến thăm, tặng quà.
Cho một số bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.